Theo dự kiến, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ nghe tờ trình về dự án luật cư trú sửa đổi.
Một trong những điểm đáng chú ý của dự án luật sửa đổi lần này là thay thế việc quản lý cư trú.
Từ phương thức thủ công bằng sổ giấy sang phương thức quản lý bằng công nghệ thông tin.
Phương thức quản lý cư trú bằng sổ hộ khẩu giấy sẽ được thay thế bằng việc sử dụng mã số định danh cá nhân.
Để truy cập, cập nhật, điều chỉnh trên cơ sở dữ liệu quốc gia và dân cư.
Các thông tin về nơi cư trú, nơi tạm trú của mỗi công dân đều được cập nhật, điều chỉnh trên cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, cơ sở dữ liệu về cư trú.
Dự thảo luật lần này cũng đề xuất bỏ điều kiện đăng ký thường trú vào thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo quy định hiện hành, người dân muốn đăng ký thường trú vào huyện, thị xã thuộc thành phố trực thuộc Trung ương.
Phải có thời gian tạm trú tại thành phố đó từ một năm trở lên.
Trường hợp đăng ký thường trú vào quận thì từ 2 năm trở lên.
Riêng ở Hà Nội, thời gian là 3 năm trở lên.
Một điểm đáng chú ý khác là dự thảo luật cũng quy định việc xóa đăng ký thường trú với trường hợp công dân vắng mặt.
Tại nơi cư trú từ trên 12 tháng liên tục mà không đăng ký tạm trú ở nơi nào hoặc không khai báo tạm vắng.
Với công an xã, phường, thị trấn nơi thường trú.